Chị Bích Liên này, ngày hôm qua thì người dân thủ đô Hà Nội và các tỉnh miền Bắc đã có ngày cuối tuần khá là dịu mát.
Thế nhưng mưa lớn cũng khiến giao thông đi lại trở nên khó khăn hơn.
Vậy không biết tình hình thời tiết ngày hôm nay sẽ như thế nào?
Minh Phương cũng như là quý vị khán giả thân mến, những cơn mưa rào bất chợt như là 2 ngày cuối tuần ở thủ đô Hà Nội thì sẽ không còn nữa.
Thay vào đó sẽ chỉ có mưa nhỏ vào sáng sớm và tối muộn.
Còn lại thì trời khô ráo và nhiệt độ rất là lý tưởng, không quá 33 độ C, rất phù hợp cho những hoạt động ngoài trời ạ.
Còn ở khu vực Trung Bộ trở vào hết Tây Nguyên và Nam Bộ thì diễn biến mưa chưa có nhiều thay đổi.
Điểm mưa to trên 50 mm xuất hiện cục bộ và rồn rập vào chiều đến đêm.
Vâng, và đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay.
Bằng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.